Thời gian gần đây, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng thuộc Bộ Công Thương.
Tiếp nhận nhiều khiếu nại liên quan đến giao dịch vay tiền trực tuyến.
Để hạn chế các tranh chấp phát sinh khi người tiêu dùng thực hiện các giao dịch nêu trên.
Cơ quan này đã đưa ra khuyến cáo.
Việc giao dịch với các mô hình này có thể tiềm ẩn nguy cơ và rủi ro cho người tiêu dùng.
Đặc biệt là trong trường hợp giao dịch với các đơn vị trá hình, tín dụng đen núp bóng.
Nên cẩn thận trọng và cân nhắc kỹ sử dụng dịch vụ.
Trong trường hợp quyết định sử dụng thì người tiêu dùng cần lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ.
Có đầy đủ thông tin, đọc kỹ các điều khoản sử dụng dịch vụ và thực hiện khiếu nại.
Trên cơ sở lưu lại bằng chứng tới đơn vị cho vay.